Những tin tức an ninh trật tự cập nhật trong bản tin nhanh sáng nay ngày 6 tháng 10. Mở đầu là thông tin từ Đà Nẵng. Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử công khai và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Đức Sơn, 40 tuổi, quê ở tỉnh Vĩnh Phúc, 5 năm tù về hành vi giết người. Theo cáo trạng, vào tối ngày 15 tháng 8 năm 2019, bị cáo đã rủ nhóm của Phạm Bá Sơn, trong đó có anh Nguyễn Trường Duy, đến quán nhậu giải quyết mâu thuẫn trước đó, thế nhưng cả hai bên lại tiếp tục gây sự tại bãi xe của quán nhậu. Bị cáo Sơn dùng kéo lấy được từ quán đâm vào anh Nguyễn Trường Duy gây thương tích 54%. Trước hội đồng xét xử, bị cáo Sơn đã tỏ ra thành khẩn trong khai báo. Hơn nữa, lúc xảy ra sự việc, khi anh Duy van xin thì bị cáo Sơn đã dừng lại đúng lúc, anh Duy được cấp cứu kịp thời nên không nguy hiểm đến tính mạng. Cho vay khoảng hơn 8 tỷ đồng với lãi suất từ 1 đến 3 nghìn đồng một triệu một ngày, chiếm đoạt số tiền hơn 1 tỷ đồng. Nguyễn Văn Nghĩa, trú tại xã Nam Nghĩa, huyện Nam Đàn, vừa bị công an huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An khởi tố bắt tạm giam về hành vi.